Tại cuộc họp hôm nay thì các đồng chí cũng thống nhất đề nghị nếu tiếp tục báo cáo với Ủy ban Thường vụ Quốc hội để cho chúng tôi được trình cái dự án luật này để tham gia. Hiện nay cái hồ sơ đấy, chỉnh lý hoàn thiện, góp ý kiến vì hoàn thiện, chúng tôi nghĩ là đối với những dự án luật này hoàn thiện cho đến khi nào đại biểu Quốc hội bấm nút thông qua luật thì lúc ấy mới hết những cái phần để tham gia ý kiến và hoàn thiện dự án luật. Chúng tôi rất cầu thị và tiếp thu những ý kiến đó đấy, để hoàn thiện cái việc này mà đưa càng ra sớm càng tốt. Tại hội nghị hôm nay, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã thông tin thêm về sự cần thiết của hai dự án luật này nhằm bảo đảm tính đồng bộ, thống nhất, hoàn thiện hệ thống pháp luật, đáp ứng đầy đủ những yêu cầu đặt ra trong thực tiễn hiện nay.
Sau một thời gian dài chuẩn bị kỹ lưỡng, Liên hoan nghệ thuật sân khấu chuyên nghiệp toàn quốc về hình tượng người chiến sĩ Công an Nhân dân lần thứ tư năm 2020 đã chính thức khai mạc vào tối ngày hôm nay tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ, Hà Nội. Liên hoan là sự kiện.
Đặc biệt do Bộ Công an phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam tổ chức, chào mừng 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, ngày 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2020. 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, ngày 19 tháng 8 năm 2005, 19 tháng 8 năm 2020.
Đến dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trưởng ban.
Tổ chức liên hoan. Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Thượng tướng Nguyễn Trọng Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Tạ Quang Đông, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã đến dự chúc mừng và động viên các văn nghệ sĩ tham gia liên hoan.
Dự lễ khai mạc còn có các đồng chí đại diện Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Bộ Quốc phòng, Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam, đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ Công an và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, cùng đông đảo văn nghệ sĩ, diễn viên trên cả nước.
Đây là hoạt động nhằm khắc họa đậm nét, tôn vinh hình tượng người chiến sĩ công an trên sân khấu, ca ngợi bản chất cách mạng và truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Liên hoan còn là dịp để các đơn vị nghệ thuật, các nghệ sĩ trong và ngoài lực lượng công an nhân dân giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, phát hiện tìm tòi những sáng tác mới về an ninh trật tự, hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân và có nhiều tác phẩm sân khấu chất lượng cao phục vụ cán bộ chiến sĩ, nhân dân trên cả nước.
Tham gia liên hoan năm nay có 27 nhà hát, đoàn nghệ thuật chuyên nghiệp. Đây là các nhà hát quốc gia và địa phương ở cả ba miền Bắc, Trung, Nam, nhà hát của Bộ Công an, Bộ Quốc phòng. Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Quang Vinh và nghệ sĩ nhân dân Trịnh Thúy Mùi.
Sẽ có 33 vở diễn thuộc 4 thể loại kịch nói, chèo, cải lương, dân ca, kịch được các đoàn đầu tư dàn dựng để dự liên hoan. Sau lễ khai mạc, Nhà hát Công an Nhân dân sẽ mở màn liên hoan với vở kịch nói Vẫn sống.
Theo kế hoạch, 32 vở diễn còn lại được công diễn hai vở một ngày vào 9 giờ đến 11 giờ và 20 giờ đến 23 giờ trong các ngày từ 17 tháng 7 cho đến ngày 1 tháng 8. Lễ tổng kết, bế mạc và trao giải liên hoan sẽ diễn ra vào ngày 2 tháng 8.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức chương trình nghệ thuật Người ươm mầm hạnh phúc và tuyên dương phụ nữ công an cấp cơ sở xuất sắc giai đoạn
Tham dự chương trình có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Trần Thị Hương, Phó Chủ tịch Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, các đồng chí lãnh đạo, lãnh đạo nữ cấp cục, lãnh đạo nữ công an tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các đồng chí lãnh đạo Hội Phụ nữ Bộ Công an qua các thời kỳ và 61 gương phụ nữ công an cấp cơ sở xuất sắc.
Đây là một trong chuỗi các hoạt động của tổ chức Hội Phụ nữ Công an các cấp hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam, 15 năm ngày Hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và thiết thực chào mừng Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội đại biểu lần thứ 13 của Đảng và Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 10.
Trong những năm qua, cùng với toàn thể cán bộ, hội viên phụ nữ công an toàn lực lượng, phụ nữ công an cấp cơ sở đã tích cực học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Các chị đã thực hiện tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở, đồng thời hoàn thành tốt vai trò làm mẹ, làm vợ trong gia đình, xứng đáng với truyền thống vẻ vang của phụ nữ Việt Nam trong thời kỳ đổi mới và chủ động hội nhập quốc tế.
Đến nay, đã có 2.844 nữ đồng chí công tác tại các xã, phường, thị trấn, chiếm 67% tổng số nữ trong toàn lực lượng.
Nhiều cán bộ nữ được bổ nhiệm vào các chức danh trưởng, phó trưởng công an xã, phường, thị trấn, công an quận, huyện.
Các chị đều có bản lĩnh chính trị vững vàng, luôn nêu cao phẩm chất người công an cách mạng, tận tụy trong công tác, dũng cảm trong chiến đấu, hết lòng hết sức phục vụ nhân dân, sẵn sàng chịu đựng gian khổ, hy sinh vì an ninh trật tự của Tổ quốc, bình yên và hạnh phúc của nhân dân, tô thắm truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân anh hùng.
Tại buổi lễ, bên cạnh các chương trình nghệ thuật đặc sắc, các đại biểu đã giao lưu với những cán bộ nữ công an cơ sở xuất sắc, qua đó hiểu thêm về cuộc sống và công việc thường ngày của những con người thật, việc thật, cũng như những khó khăn vất vả, sự nỗ lực cố gắng vượt qua của phụ nữ công an đang thực hiện nhiệm vụ ở các xã, phường, thị trấn.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành ghi nhận và biểu dương thành tích của 61 phụ nữ công an cấp cơ sở xuất sắc giai đoạn 2015-2020. Thực hiện nhiệm vụ nắm chắc tình hình, tiếp nhận giải quyết ban đầu các vấn đề về an ninh trật tự. Để phụ nữ công an tại cơ sở ngày càng phát triển.
Và phong trào thi đua của phụ nữ công an đạt hiệu quả, có ý nghĩa sâu sắc, thiết thực đối với phụ nữ công an cấp cơ sở trong giai đoạn hiện nay.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị cấp ủy Đảng, lãnh đạo các cấp cần quan tâm chỉ đạo và thực hiện tốt hơn công tác cán bộ nữ tại cơ sở, đặt công tác cán bộ nữ thành một hoạt động trọng tâm trong công tác cán bộ, công tác xây dựng lực lượng tại cơ sở.
Có kế hoạch cụ thể về quy hoạch đào tạo, bồi dưỡng, sử dụng, chú ý nâng cao năng lực, trình độ mọi mặt cho chị em, bố trí công việc thích hợp với đặc điểm giới, tin tưởng mạnh dạn giao việc cho cán bộ nữ khi hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, dân ghi nhận tại cơ sở.
Các cấp hội cần tiếp tục đổi mới về toàn diện các nội dung, phương thức hoạt động, tập trung hướng về cơ sở.
Và trên cơ sở là các cấp hội, tổ chức hội thực sự là cơ quan đại diện cho quyền lợi và đảm bảo phải bảo vệ cái quyền lợi của chị em đang khó.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng lưu ý mỗi cán bộ hội viên phụ nữ công an, đặc biệt là cấp cơ sở, phải xác định rõ mục đích, động cơ phấn đấu, rèn luyện chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, nghị quyết chỉ thị của ngành công an, tích cực rèn luyện theo 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Kiên quyết khắc phục tư tưởng.
Tự ti, an phận, vươn lên hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, xây dựng gia đình no ấm, bình đẳng, tiến bộ, hạnh phúc.
Vào chiều ngày hôm nay tại Đà Nẵng, Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 3 thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức lễ đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và gặp mặt nhân kỷ niệm 10 năm ngày thành lập.
Tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 3 thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động được thành lập vào ngày 16 tháng 6 năm 2000.
Đóng quân tại thành phố Đà Nẵng.
Trong 10 năm qua, tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 3 đã không ngừng phát triển, lớn mạnh về mọi mặt.
Qua thực tiễn đã khẳng định được vị trí, vai trò quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Nhân dịp kỷ niệm 10 năm ngày thành lập, Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 3 đã vinh dự đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Nhiều cá nhân cũng được Bộ trưởng Bộ Công an tặng bằng khen.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị điển hình tiên tiến giai đoạn.
2015-2020. Trong 5 năm qua, công tác thi đua khen thưởng đã được Ban Thường vụ Đảng ủy Đoàn 969.
Lãnh đạo Ban Quản lý Lăng quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức triển khai chặt chẽ.
Phù hợp với đặc thù của đơn vị làm nhiệm vụ chính trị đặc biệt.
Tạo động lực cổ vũ khích lệ cán bộ, công chức, viên chức, nhân viên.
Chiến sĩ, người lao động ra sức phấn đấu, hoàn thành toàn diện nhiệm vụ được giao.
Phong trào thi đua đã hướng vào xây dựng các cơ quan, đơn vị vững mạnh.
Được kết hợp chặt chẽ với các cuộc vận động và hoạt động của các tổ chức quần chúng.
Tiêu biểu là cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Phong trào cán bộ, công chức, viên chức, người lao động trong ban quản lý lăng thi đua thực hiện văn hóa công sở.
Các cơ quan đơn vị đã chủ động đề ra mục tiêu phấn đấu cụ thể.
Và có nhiều hình thức, biện pháp tổ chức thực hiện đạt hiệu quả tốt.
Góp phần xây dựng Đảng bộ vững mạnh, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Nhân dịp này, Ban Quản lý Quảng trường Ba Đình trực thuộc Ban Quản lý Lăng được nhận cờ thi đua của Chính phủ.
Năm tập thể, 18 cá nhân được nhận bằng khen của Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
vì đã có thành tích tiêu biểu xuất sắc trong phong trào thi đua giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Cũng trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức hội nghị ban chấp hành lần thứ 6.
Và sơ kết công tác công đoàn 6 tháng đầu năm 2022.
Thời gian qua, công tác công đoàn Công an Nhân dân đã đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Trọng tâm là tổ chức thành công Đại hội Công đoàn các cấp.
Công đoàn Công an Nhân dân đã triển khai đồng bộ các giải pháp với nội dung hình thức đa dạng.
Nhằm chăm lo hiệu quả thiết thực đời sống vật chất tinh thần cho cán bộ đoàn viên công đoàn, người lao động.
Các hoạt động an sinh xã hội vì cộng đồng cũng được tổ chức thường xuyên, rộng rãi.
Hoạt động của Công đoàn Công an Nhân dân ngày càng lôi cuốn sự tham gia nhiệt tình của cán bộ chiến sĩ, người lao động.
Vị thế của tổ chức công đoàn trong Công an Nhân dân ngày càng được khẳng định.
Nhận thức trình độ của cán bộ đoàn viên công đoàn ngày càng được nâng cao.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận, đóng góp ý kiến, đề xuất một số giải pháp.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác công đoàn trong Công an Nhân dân thời gian tới.
Đồng thời, tiến hành bỏ phiếu bầu bổ sung chức danh Chủ tịch Công đoàn Công an Nhân dân.
và ủy viên ban chấp hành công đoàn công an nhân dân nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi sáu
Vào chiều nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo đề án về tổ chức và hoạt động của các đoàn thể chính trị xã hội trong Công an Nhân dân.
Đã tổ chức hội thảo xây dựng tổ chức công đoàn trong công an nhân dân vững mạnh, đáp ứng yêu cầu của tình hình mới.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận về một số vấn đề như vị trí vai trò của công đoàn các cấp trong công an nhân dân.
Trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị, đánh giá mô hình ban cán sự Công đoàn Công an Nhân dân.
Và mô hình ban chấp hành công đoàn Công an Nhân dân, những yếu tố tác động đến tổ chức và hoạt động của tổ chức công đoàn trong Công an Nhân dân.
Khi triển khai mô hình tổ chức mới của Bộ Công an.
Từ đó rút ra những kinh nghiệm, đề xuất các phương án quy định về hệ thống tổ chức hoạt động của Công đoàn Công an Nhân dân một cách phù hợp, hiệu quả.
Xây dựng tổ chức công đoàn trong Công an Nhân dân ngày càng vững mạnh, đáp ứng đầy đủ yêu cầu trong tình hình mới.
Những vấn đề mới về dân tộc, tôn giáo và nhiệm vụ đặt ra đối với lực lượng công an nhân dân hiện nay.
Là tên tọa đàm khoa học vừa được Học viện Chính trị Công an Nhân dân tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Tọa đàm có sự tham dự của nhiều chuyên gia, nhà khoa học trong và ngoài ngành công an nhân dân.
Đại diện lãnh đạo đơn vị chức năng của Bộ Công an, các học viện, trường Công an Nhân dân và công an các đơn vị địa phương.
Tôn giáo và dân tộc là vấn đề lớn, hay và nóng nhất trên thế giới hiện nay.
Khái niệm này xuất hiện từ khi loài người bắt đầu hình thành, phát triển và đây cũng là ngòi nổ của các cuộc chiến tranh trên thế giới.
Để các dân tộc tôn giáo có thể chung sống đoàn kết hòa bình.
Thì trước hết phải có sự bình đẳng, công bằng.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã tập trung làm rõ tình hình tôn giáo dân tộc trên thế giới và những tác động đến Việt Nam.
Sự phát triển và nhận thức của Việt Nam về vấn đề tôn giáo, dân tộc qua các thời kỳ đại hội.
Những vấn đề mới về dân tộc, tôn giáo tại Việt Nam có liên quan đến đảm bảo an ninh trật tự.
Và vai trò của lực lượng công an với nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong lĩnh vực dân tộc và tôn giáo.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Đảng bộ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 17.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo đại hội.
Trong nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng ủy Cục Cảnh sát Hình sự đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, đôn đốc.
Hướng dẫn lực lượng cảnh sát hình sự, công an các địa phương, các đơn vị.
Trong cục thực hiện nhiều giải pháp đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chủ động tiến hành các biện pháp nghiệp vụ để phòng ngừa, đấu tranh chấn áp các loại tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội đạt hiệu quả.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh không khoan nhượng với các tổ chức tội phạm.
Đơn vị khám phá thành công nhiều chuyên án, vụ án lớn, phức tạp, xuyên quốc gia, góp phần ổn định tình hình, tạo niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Từ năm 2015 đến năm 2019 đã xác lập và đấu tranh thắng lợi hơn 180 chuyên án.
Bắt giữ hàng nghìn đối tượng, xóa trên 500 tụ điểm phức tạp tại các tỉnh thành.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Quý Vương ghi nhận, biểu dương những nỗ lực và thành tích đã đạt được của Đảng bộ, cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Hình sự.
nhiệm kỳ 2015-2020, chỉ đạo một số nhiệm vụ công tác cụ thể trong nhiệm kỳ 2020.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đề nghị Đảng bộ Cục Cảnh sát Hình sự tiếp tục quán triệt sâu sắc các chỉ thị.
Nghị quyết, chủ trương của Trung ương Đảng, của Đảng ủy Công an Trung ương về bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Nhất là nghị quyết số 51 về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia gắn với chức năng, nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát hình sự.
Chủ trương của Trung ương về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, kịp thời tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Các chủ trương giải pháp phù hợp trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự.
Nâng cao tỷ lệ giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Đạt và vượt chỉ tiêu nghị quyết của Quốc hội đề ra, năm sau cao hơn năm trước.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh việc chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng Đảng bộ Cục Cảnh sát Hình sự thật sự trong sạch, vững mạnh.
Mỗi cán bộ đảng viên Cục Cảnh sát Hình sự phải không ngừng tu dưỡng rèn luyện theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân.
Nêu cao tính tiên phong, gương mẫu, tinh thần trách nhiệm trước Đảng, trước nhân dân.
Vào sáng ngày hôm nay, Đảng bộ Công an tỉnh Bình Phước đã khai mạc Đại hội đại biểu lần thứ 11, nhiệm kỳ.
Tới dự đại hội có Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại đại hội, Thứ trưởng Lê Tấn Tới đã ghi nhận và biểu dương những thành tích và sự đóng góp của lực lượng công an tỉnh Bình Phước.
Vào các thành tựu mà tỉnh Bình Phước đạt được sau hơn 20 năm tái lập.
Đồng chí Thứ trưởng chỉ đạo về công tác đảm bảo an ninh trật tự, chỉnh đốn Đảng và xây dựng lực lượng.
Đảng bộ Công an tỉnh Bình Phước phải quán triệt phương châm là giữ ổn định để phát triển.
Trong lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ chính trị phải chủ động, quyết liệt bằng các giải pháp cụ thể, nắm chắc tình hình.
Kịp thời tham mưu cho lãnh đạo bộ và tỉnh ủy.
Ubnd tỉnh chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự, phối kết hợp với các sở ngành, các địa phương.
Kịp thời xử lý cương quyết, khôn khéo các tình huống phức tạp về an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ.
Đẩy mạnh thực hiện chiến lược công tác cán bộ, đặc biệt ưu tiên cho lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Hướng về cơ sở, nhất là lực lượng công an xã.
Các đại biểu về dự đại hội hãy phát huy dân chủ, nêu cao tinh thần trách nhiệm, tập trung trí tuệ.
Sáng suốt lựa chọn những đồng chí có đủ tài đức để bầu vào ban chấp hành mới.
Theo chương trình, Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh Bình Phước sẽ diễn ra trong 2 ngày 16 và 17 tháng 7.
Vào sáng ngày hôm nay, Đảng bộ Bộ phận Truyền hình Công an Nhân dân đã tổ chức đại hội lần thứ nhất.
Nhiệm kỳ 2020 2025, Trung tướng Mai.
Văn Hà, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân dự và phát biểu chỉ đạo.
Thời gian qua, Đảng ủy, lãnh đạo truyền hình Công an Nhân dân đã quyết liệt chỉ đạo các đơn vị.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, đoàn kết, thống nhất, khắc phục khó khăn, kịp thời làm tốt công tác thông tin.
Tuyên truyền chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Về nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ngay từ đầu nhiệm kỳ, Đảng ủy Truyền hình Công an Nhân dân đã xây dựng chế độ làm việc công khai.
Minh bạch, đoàn kết, thống nhất, đề xuất bố trí cán bộ phát huy được năng lực sở trường, nhiệt huyết với công việc.
Nhờ đó đã sản xuất được nhiều chương trình, tác phẩm nổi bật, chất lượng, đạt giải cao trong các cuộc thi.
Giải báo chí, tạo được hiệu ứng cao trong xã hội.
Số lượng các tác phẩm đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch và biểu dương gương người tốt việc tốt.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm năm sau tăng cao hơn so với năm trước.
Truyền hình Công an Nhân dân đã thực sự là cầu nối giữa lực lượng công an với các ban ngành đoàn thể và nhân dân.
Trong bảo đảm an ninh trật tự, qua đó góp phần định hướng xã hội, xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an.
Đẹp trong lòng nhân dân, nâng cao vị thế của lực lượng công an.
Để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị trong nhiệm kỳ tới, Trung tướng Mai Văn Hà nhấn mạnh.
Đảng bộ bộ phận truyền hình Công an Nhân dân cần tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, công khai, dân chủ.
Minh bạch, xây dựng Đảng bộ, chi bộ trong sạch vững mạnh. Bên cạnh đó luôn luôn nỗ lực đổi mới sáng tạo.
Quan tâm tăng cường công tác đào tạo, nâng cao trình độ, năng lực chuyên môn cho đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Tại đại hội, các đại biểu đã bầu 7 đồng chí đủ tiêu chuẩn vào Ban Chấp hành Đảng bộ nhiệm kỳ.
Vào tối ngày 15 tháng 7, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ an toàn tuyệt đối Đại hội Đảng các cấp và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đơn vị đã tập trung 100% lực lượng nghiệp vụ tinh nhuệ, sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống.
Trong suốt thời gian diễn ra đại hội, để đại hội diễn ra thành công tốt đẹp.
Lễ ra quân tấn công trấn áp tội phạm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh diễn ra trong thời gian 2 tháng.
Từ ngày 15 tháng 7 năm 2020 cho đến hết ngày 14 tháng 9 năm 2020.
Mục tiêu giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, chủ động đấu tranh ngăn chặn hoạt động phá hoại.
Khủng bố bạo loạn, kiềm chế kéo giảm tình hình phạm pháp hình sự, bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu.
Địa bàn trọng điểm và Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Nhân dịp này, Đại tá Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng bày tỏ mong muốn tiếp nhận được sự quan tâm.
Lãnh đạo chỉ đạo thường xuyên kịp thời của lãnh đạo Bộ Công an, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố.
Sự phối hợp hỗ trợ của các cục nghiệp vụ Bộ Công an, các sở ban ngành đoàn thể và sự đồng tình ủng hộ.
Của đông đảo nhân dân thành phố trong công tác giữ gìn an ninh trật tự trên khắp địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trong phần tiếp theo của bản tin, sau khi khám xét khẩn cấp chỗ ở nơi làm việc của ba đối tượng.
Về hành vi chiếm đoạt tài liệu bí mật của nhà nước, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Một số nước tiếp tục ghi nhận kỷ lục mới về số ca mắc COVID-19.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Liên quan đến việc khám xét khẩn cấp chỗ ở, nơi làm việc của ba đối tượng về hành vi chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã quyết định khởi tố vụ án.
Chiếm đoạt tài liệu bí mật của nhà nước được quy định tại Điều 337 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Trước đó vào ngày 13 tháng 7, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với Nguyễn Anh Ngọc sinh năm 1974, trú tại phường Bồ Đề, quận Long Biên.
Đang công tác tại phòng thư ký biên tập, tổ giúp việc Ubnd tp Hà Nội.
Nguyễn Hoàng Trung sinh năm 1983, trú tại phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Là lái xe của Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Phạm Quang Dũng sinh năm 1983, trú tại xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Nguyên là cán bộ của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Bộ Công an.
Chặn không cho các xe vận chuyển rác tập kết tại bãi Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Vào sáng ngày hôm nay, huyện ủy Sóc Sơn, Hà Nội đã có buổi họp với các đơn vị liên quan.
Để tìm giải pháp chấm dứt tình trạng chặn xe chở rác vào bãi rác khu liên hợp xử lý chất thải Sóc Sơn, huyện Sóc Sơn.
Sở Xây dựng Hà Nội đã chỉ đạo khu xử lý chất thải rắn Xuân Sơn.
Chủ động nhân lực máy móc để tiếp nhận vượt công suất vận hành ban đầu.
Các huyện ngoại thành Sóc Sơn, Mê Linh, Đông Anh, Gia Lâm, Thanh Trì thực hiện phương án tập kết tạm thời rác trên địa bàn.
Bốn quận nội thành sẽ tập kết tạm tại khu xử lý chất thải rắn Cầu Diễn.
Tuy nhiên, 1 giờ sáng ngày hôm qua, rất đông người dân đã kéo ra cản trở việc vận chuyển về đây.
Dẫn đến phải điều chỉnh phân luồng rác từ Cầu Diễn về khu xử lý chất thải rắn Xuân Sơn.
Lượng rác tồn đọng từ ngày 13 tháng 7 cho đến 7 giờ sáng qua ngày 16, 7 giờ sáng ngày hôm nay ước tính là khoảng gần 9.200 tấn.
Và theo ghi nhận cho đến trưa ngày hôm nay, rác tồn đọng trong những ngày vừa qua đã được giải tỏa chuyển đi.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức họp báo thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Cũng như trả lời câu hỏi của phóng viên các cơ quan thông tấn báo chí trong nước và quốc tế về những vấn đề mà dư luận quan tâm.
Liên quan tới các ý kiến trên Twitter.
Của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh về Biển Đông.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Là Việt Nam có đầy đủ cơ sở pháp lý và bằng chứng lịch sử để khẳng định chủ quyền của mình.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa phù hợp với luật pháp quốc tế.
Chúng tôi cũng cho rằng tất cả các quốc gia đều phải có nghĩa vụ và lợi ích chung.
Trong việc tôn trọng các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về tình trạng lừa bán vé máy bay cho người Việt trên mạng.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết, Bộ Ngoại giao đề nghị công dân Việt Nam ở.
Nước ngoài tuân thủ hướng dẫn của cơ quan đại diện Việt Nam và chỉ mua vé máy bay khi nhận được.
Email chính thức từ cơ quan đại diện ngoại giao.
Ngay từ khi dịch bệnh bắt đầu xảy ra, cũng như là khi chính phủ Việt Nam triển khai các cái chuyến bay để đưa công dân Việt Nam có hoàn cảnh đặc biệt khó.
để đưa công dân việt nam có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nước theo nguyện vọng của công dân thì các cơ quan đại diện việt nam
Tại nước ngoài, Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao thì đã có những cái thông báo đầy đủ và kịp thời đăng công khai ở trên các trang mạng.
Của cơ quan đại diện cũng như của Bộ Ngoại giao thông báo qua các cơ quan truyền thông Việt Nam và sở tại về việc.
Về cái thủ tục đăng ký để xem xét đưa trở về nước.
Cũng như là các cái.
Cái thủ tục, các cái quy trình để có thể mua được vé máy bay về nước.
Theo đó thì các công dân Việt Nam muốn về nước thì đăng ký với các cơ quan đại diện Việt Nam ở sở tại.
Sau khi mà các cơ quan đại diện Việt Nam tại sở tại phối hợp với các cơ quan chức năng trong nước.
Thì sẽ có cái danh sách và sẽ gửi email trực tiếp đến từng người thông báo cái thủ tục để có thể mua vé.

Bà Hằng cho biết tính từ ngày 10 tháng 4 năm 2020 đến 16 tháng 7 năm 2020 đã có 55 chuyến bay và đưa được 13.323 công dân Việt Nam ở nước ngoài về nước.
Các cơ quan bộ ngành của Việt Nam sẽ tiếp tục phối hợp với cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài để đưa công dân về nước.
Theo nguyện vọng, đúng theo đối tượng, phù hợp với năng lực cách ly trong nước.
Trong câu hỏi liên quan tới website của Vietnam Airlines có công bố.
Khôi phục đường bay Nam Ninh Trung Quốc, Hà Nội Việt Nam từ ngày 8 tháng 7.
Bà Hằng cho hay, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, các bộ, ngành của Việt Nam đang thảo luận với các đối tác.
Để khôi phục hoạt động hàng không giữa Việt Nam và một số quốc gia vùng lãnh thổ.
Theo đó, Bộ Ngoại giao Việt Nam đã thông báo tới một số cơ quan đại diện nước ngoài tại Việt Nam.
Về dự kiến nối lại đường bay với Tokyo, Nhật Bản, Seoul, Hàn Quốc, Đài Loan, Quảng Châu, Trung Quốc, Viêng Chăn, Lào, Phnom Penh, Campuchia.
Từ giữa tháng 7 năm nay.
bộ ngoại giao việt nam đã thông báo tới một số cơ quan đại diện nước ngoài tại việt nam